Tăng huyết áp là nguyên nhân chính gây tai biến mạch máu não, nhồi máu cơ tim, suy tim, suy thận.
Một thống kê cho thấy có tới gần 48% người trưởng thành bị tăng huyết áp.
Và trong số này có tới gần 60% chưa được phát hiện và trên 80% chưa được điều trị.
Hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bệnh tăng huyết áp năm nay, Bệnh viện Tim Hà Nội đã phối hợp.
Với Trung tâm Y tế quận Tây Hồ tổ chức khám sàng lọc, tư vấn miễn phí cho hàng trăm bệnh nhân.
Chương trình tầm soát huyết áp toàn dân năm nay có khẩu hiệu "Hãy kiểm tra huyết áp của mình".
Mục tiêu chính là để người dân tăng cường nhận thức, biết được nguy cơ của bệnh tăng huyết áp.
Có kế hoạch theo dõi, dự phòng và điều trị huyết áp.
Hiện nay số người bị tăng huyết áp ở Việt Nam đã ở mức báo động.
Điều đặc biệt nguy hiểm đó là cái tỷ lệ bệnh nhân có tăng huyết áp nhưng không phát hiện ra mình có tăng huyết áp.
Do đó mà cũng sẽ không được tiếp cận đến những cái.
Vấn đề về mặt tư vấn chế độ ăn uống, sinh hoạt cũng như là sử dụng thuốc.
Và cái tăng huyết áp nó cứ âm thầm gây ra các biến chứng.
Rất nhiều những trường hợp bệnh nhân đến viện vì các biến chứng của tăng huyết áp nhưng lúc đó mới biết là mình có tăng huyết áp.
Ví dụ các biến chứng của tăng huyết áp như là tai biến mạch não.
Nhồi máu cơ tim hay là suy tim hay là những cái trường hợp mà xuất huyết võng mạc hay là suy thận.
Thì là những cái hậu quả của tăng huyết áp lâu năm nhưng không được phát hiện và không được điều trị.
Tăng huyết áp là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu, dẫn đến cái chết của hàng triệu người mỗi năm.
Tổ chức Y tế Thế giới đã xếp bệnh tăng huyết áp vào nhóm bệnh dịch, dù đó không phải là bệnh lây nhiễm, là bởi sự gia tăng nhanh chóng.
So sánh tử vong bệnh lý ung thư thì tăng huyết áp không kém chút nào, thậm chí còn cao hơn ở nhiều địa phương.
Tỷ lệ người mắc cũng ngày một trẻ hóa.
Xu hướng thời đại công nghiệp thì cuộc sống nó gấp gáp, tấp nập hơn.
Mọi người cũng chế độ ăn uống thay đổi, thay đó bằng những đồ tự làm thì hay làm những đồ ăn nhanh.
Nó dẫn đến là các cái xu hướng bệnh tim mạch càng ngày có xu hướng càng trẻ hóa trên người dân.
Đối với tôi có lời khuyên đặc biệt là những người trên 40 tuổi thì nên chủ động quan tâm đến sức khỏe của mình.
Đặc biệt là con số huyết áp, và không phải đợi đến khi mà những biểu hiện về vấn đề tim mạch xuất hiện.
Thì người dân mới quan tâm đến sức khỏe của mình, lúc đó thì cũng khá là quá là muộn.
Người phụ nữ này đã từng chứng kiến bố đẻ của mình hai lần bị đột quỵ rồi ra đi vĩnh viễn.
Tiếp đến mẹ chị cũng mắc nhiều bệnh do biến chứng từ cao huyết áp, khiến chị luôn cảm thấy lo lắng cho sức khỏe của mình.
Những dịp được khám tầm soát bệnh về huyết áp như thế này, dù bận mấy chị cũng không bao giờ vắng mặt.
Tức là lúc đầu thì nó đột quỵ lần đợt đầu ấy thì là ông bị bại liệt.
Bại liệt xong ông cũng điều trị được một thời gian thì nó cũng chỉ thuyên giảm được ít thôi.
Sau đó thì ông bị đột quỵ lần thứ hai thì không thể chữa được.
Người nhà mình đã bị như thế cho nên tôi đã quyết định luôn luôn xem mình có bị như là người nhà mình không.
Không nhỡ là bố mẹ mình có như thế rồi mà mình lại không chủ động chăm sóc cho cái huyết áp của mình để nó đến lúc mà nó cao mình không biết thì.
Thì sẽ gây nguy hại cho đến sức khỏe của mình.
Theo các bác sĩ, vào tuổi 40, khoảng 3 tháng nên đo huyết áp một lần và chủ động phòng ngừa căn bệnh này bằng một cuộc sống lành mạnh và thói quen khám bệnh định kỳ.
Điều đó cho phép phá vỡ, ngăn chặn chuỗi tiếp tục của vòng xoắn tốn kém trong việc điều trị bệnh tăng huyết áp và các biến chứng của nó.